Tại thành phố Hồ Chí Minh, câu chuyện ùn tắc giao thông cũng đang gây bức xúc cho người dân.
Nhất là vào thời điểm cận Tết. Điển hình là sự quá tải của sân bay Tân Sơn Nhất.
Với lượng hành khách tăng cao và lượng người ra đón tiễn người thân cũng gia tăng mạnh.
Áp lực về lượng người và phương tiện càng đè nặng lên khu vực sân bay.
Để giảm tải trước mắt cho sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đề xuất sân bay tăng cường các chuyến bay nửa đêm về sáng.
Từ 22 giờ tới 5 giờ sáng và không tăng các chuyến bay trong khung giờ cao điểm từ 6 giờ chiều đến 22 giờ.
Bước đầu ghi nhận cho thấy đề xuất tăng bay đêm được nhiều người dân đồng tình.
Mặc dù di chuyển vào ban đêm có phần ảnh hưởng đến thời gian cũng như sức khỏe.
Nhưng trong dịp cao điểm Tết, bay đêm cũng là một sự lựa chọn phù hợp với nhiều người.
Đề xuất của thành phố cũng được cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Nhất trí với việc sân bay Tân Sơn Nhất sẽ phục vụ 24 trên 24 cho mùa cao điểm Tết.
Các hãng hàng không sẽ điều người từ các sân bay khác.
Tập trung về Tân Sơn Nhất để phục vụ bay từ ngày đến nửa đêm về sáng.
Cùng với đó, việc giảm tải về phương tiện đi lại tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Cũng được ngành giao thông vận tải, sân bay và các doanh nghiệp vận tải tích cực thực hiện.
Hiện đã có 4 tuyến buýt trợ giá kết nối với sân bay Tân Sơn Nhất vào nội thành được triển khai.
Và tuyến xe buýt từ bến xe An Sương đi ngang qua sân bay tới bến xe miền Đông.
Cũng vừa được đưa vào khai thác để giảm tải tình trạng kẹt xe khu vực sân bay.
Tuyến xe buýt nối hai bến xe trọng điểm đi qua sân bay tuy không trợ giá.
Nhưng hoạt động tới 1 giờ sáng để phục vụ người dân đi lại, giảm bớt phương tiện cá nhân lưu thông. Bản thân Sasco thì đang tích cực tham gia cùng với ban lãnh đạo các sở ban ngành trong cái việc là cung.
Trước mắt để việc đi lại trong dịp Tết không căng thẳng thêm.
Thì cùng với các biện pháp mà cơ quan chức năng đang triển khai.
Cũng rất cần sự chia sẻ và cộng đồng trách nhiệm của người dân.
Nhưng đó chỉ là giải pháp ngắn hạn.
Về lâu dài để giảm tải cho sân bay Tân Sơn Nhất.
Chắc chắn sẽ cần phải có những giải pháp vĩ mô và đồng bộ.
Khi mà thành phố Hồ Chí Minh được các chuyên gia đánh giá.
Là đang trong tầm ngắm của các nhà đầu tư lớn trong khu vực.
Đặc biệt là các nhà đầu tư nước ngoài.